Hiện tại, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Nam đang giữ liên lạc với các chủ phương tiện hoạt động trên biển.
Để hướng dẫn ngư dân cách ứng phó kịp thời với tình hình diễn biến phức tạp của thời tiết.
Chuyển sang phần tin tức quốc tế.
Thưa quý vị, Hàn Quốc mới đây cho biết sẽ hạn chế quảng bá về các cuộc tập trận thường niên với Mỹ.
Để tránh gây ảnh hưởng đến nỗ lực thúc đẩy phi hạt nhân hóa và thiết lập hòa bình lâu dài.
Trên bán đảo Triều Tiên.
Theo Bộ Quốc phòng Hàn Quốc, các cuộc tập trận chung thường niên giữa Mỹ và Hàn Quốc sẽ vẫn diễn ra bình thường theo kế hoạch.
Tuy nhiên, Seoul sẽ kiềm chế khi quảng bá hoặc công bố chương trình tập trận.
Bộ Quốc phòng Hàn Quốc cũng khẳng định chưa bao giờ cân nhắc hay thảo luận về việc giảm quy mô.
Hoặc hủy cuộc tập trận người bảo vệ tự do Ulchi được tổ chức thường niên vào mùa hè.
Tuyên bố trên phù hợp với lập trường chung của Bộ trưởng Quốc phòng Hàn Quốc Sung Yong Mo.
Và người đồng cấp Mỹ James Mattis khi nhất trí không quảng bá quá ồn ào với các cuộc tập trận chung thường kỳ.
Coi đây là một phần trong kế hoạch truyền thông chiến lược để giữ bầu không khí hòa bình trong khu vực.
Trước đó, Bình Nhưỡng vẫn luôn phản đối mạnh mẽ các cuộc tập trận chung giữa Mỹ và Hàn Quốc.
Và một trong những nỗ lực hướng đến phi hạt nhân hóa trên bán đảo Triều Tiên.
Phải kể đến sự khởi hành của chuyến tàu lịch sử kết nối giữa Seoul và Bình Nhưỡng.
chuyến tàu hòa bình
Chuyến tàu hòa bình chỉ duy nhất một chuyến một ngày, được tài trợ bởi công ty đường sắt quốc gia Hàn Quốc và các quan chức ủng hộ thống nhất.
Đã đến ga Dorasan trên tuyến đường sắt Gyeongui ở Paju, gần biên giới liên triều.
Và ngay trong ngày đầu khai trương, rất đông người dân đã xếp hàng để mua được vé cho chuyến tàu lịch sử.
Chuyến tàu này là biểu tượng cho hy vọng về hòa bình cho hai miền Triều Tiên.
Tôi rất háo hức, tôi đã mong chờ ngày hôm nay từ rất lâu rồi.
Giờ đây, mỗi người đều có thể mua vé đến Bình Nhưỡng, họ có thể mua vé từ Seoul.
Chuyến tàu khởi hành vào lúc 11 giờ trưa ngày 3 tháng 6 theo giờ Hà Nội và hành khách đến công viên Hòa bình Dorasan.
Nơi một buổi hòa nhạc được tổ chức kỷ niệm đợt phát hành vé đầu tiên kể từ khi bán đảo bị chia cắt.
Chuyến tàu chở 11 toa xe khởi hành đi Seoul sau 5 giờ.
Trước đó, tuyến đường sắt phía Bắc Dorasan ngừng hoạt động trong chiến tranh Triều Tiên vào năm 1990.
Hội nghị thường niên lần thứ 74 của Hiệp hội Vận tải Hàng không Quốc tế và Hội nghị Thượng đỉnh Vận tải Hàng không Thế giới.
Đã chính thức khai mạc vào sáng nay tại thành phố Sydney của Australia.
Mở đầu phiên khai mạc, ông Alexandre de Juniac, Chủ tịch Hội đồng, Tổng Giám đốc Hiệp hội Vận tải Hàng không Quốc tế nhấn mạnh.
Vận tải hàng không thế giới đã ghi nhận năm thứ 9 liên tiếp tăng trưởng lợi nhuận, góp phần khẳng định tầm quan trọng của lĩnh vực này trong nền kinh tế toàn cầu.
Chỉ tính riêng năm 2017, vận tải hàng không thế giới đã thu về 38 tỷ đô la, vượt hơn 3,5 tỷ đô la so với dự báo trước đó.
Tuy nhiên, dự báo năm 2018, ngành vận tải mũi nhọn này sẽ có mức lợi nhuận thấp hơn là 33,8 tỷ đô la, bất chấp nhu cầu vận tải hàng không vẫn tăng trưởng.
Nguyên nhân là do ngành hàng không đang phải đối mặt với rủi ro tăng chi phí như giá nguyên liệu hay chi phí nhân công tăng.
Việc quá tải cơ sở hạ tầng hàng không tại hầu hết quốc gia trên thế giới cũng tạo ra nguy cơ mới cho sự phát triển của ngành công nghiệp hàng không trong tương lai.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc. Thân ái chào tạm biệt.